Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết liên quan đến vụ án 5 thành viên của đoàn thanh tra tỉnh Thanh Hóa nhận hối lộ.
Ở huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa hồi cuối tháng 4 vừa qua.
Công an Thanh Hóa đã có quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam hai giám đốc doanh nghiệp gồm.
Ông Nguyễn Gia Hải, sinh năm 1973, giám đốc doanh nghiệp Hải Lam.
Và ông Trần Ngọc Tài, sinh năm 1967, giám đốc doanh nghiệp Cường Quý về hành vi đưa hối lộ.
Tuy nhiên hiện nay bị can Trần Ngọc Tài đang điều trị tại bệnh viện.
Nên công an chưa thực hiện lệnh bắt tạm giam vì có hành vi đưa hối lộ cho thành viên của đoàn thanh tra tỉnh.
Như truyền hình Nhân dân đã đưa tin, vào ngày 23 tháng 4, Công an tỉnh Thanh Hóa đã bắt tạm giam 5.
Thành viên của đoàn thanh tra tỉnh Thanh Hóa để điều tra các cán bộ này.
Vì hành vi nhũng nhiễu nhận tiền của doanh nghiệp.